Liên tiếp 3 tàu vận tải chở gần 4.000 tấn than cám có biểu hiện nghi vấn vừa bị lực lượng chức năng vùng cảnh sát biển 1 phát hiện, tạm giữ trên khu vực biển Hải Phòng.
Ba tàu hàng gồm các tàu mang số hiệu Đại Dương 19, HP 4023 và Khánh Linh 68 đang hành trình từ Hải Phòng, Hải Dương đi các tỉnh Đà Nẵng, Khánh Hòa thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tàu chở than cám chưa xuất trình đầy đủ hóa đơn, chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa trên.
Hiện tại, vùng cảnh sát biển 1 đã ra quy định tạm giữ phương tiện và số than cám trên ba tàu Đại Dương 19 HP 4023 và Khánh Linh 68 để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.